Một vấn đề đang được đặt ra trong thời kỳ công nghệ 4.0 phát triển mạnh.
Đó là định hướng nghề cho thanh niên sao cho phù hợp, chất lượng.
Cùng với đó, xu hướng dịch chuyển nguồn lao động trong cộng đồng ASEAN.
Cũng đang đặt ra bài toán cho các cơ quan quản lý và chính mỗi lao động trẻ hiện nay.
Cả nước hiện có trên 13 triệu lao động trong độ tuổi thanh niên.
Chiếm khoảng 24% lực lượng lao động.
Việc phát huy hiệu quả nguồn nhân lực trẻ, tận dụng tốt cơ hội trong thời kỳ dân số vàng.
Chính là thúc đẩy sự phát triển của đất nước.
Trong thời gian qua, vấn đề định hướng nghề nghiệp và việc làm cho thanh niên.
Luôn là một vấn đề quan trọng và cấp thiết được Đảng và Nhà nước quan tâm.
Hiện nay là theo quy định của luật thanh niên, thanh niên từ 16 cho đến 30 tuổi.
Và hiện nay lực lượng lao động thanh niên chiếm khoảng 25% lực lượng lao động cả nước.
Và đây là cái đội ngũ mà nếu mà chúng ta tận dụng tốt thì sẽ góp phần đóng góp rất lớn.
Cho cái việc phát triển kinh tế, đặc biệt là trong cái bối cảnh hội nhập.
Và đòi hỏi cái nâng cao năng lực sức cạnh tranh của người lao động.
Cũng như là đóng góp vào cái năng lực nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đảng và Nhà nước rất là quan tâm đến vấn đề giải quyết việc làm cho thanh niên.
Và rất nhiều các quy định từ luật thanh niên cho đến luật việc làm.
Và các cái nghị định hướng dẫn luật thanh niên, luật việc làm.
Và các chương trình đề án nhằm hỗ trợ phát triển thị trường lao động, giải quyết việc làm.
Hỗ trợ thanh niên sinh viên khởi nghiệp lập nghiệp đều đã được triển khai rất là sâu rộng.
Và bước đầu đã đem lại những kết quả tích cực để giải quyết việc làm cho thanh niên.
Tuy nhiên, dù lực lượng lao động trẻ của chúng ta đang dồi dào.
Song lại có nhiều điểm bất lợi về khả năng tiếp cận thị trường lao động.
Thiếu các kỹ năng mềm cũng như khả năng ngoại ngữ.
Theo thống kê của thị trường nhân lực việc làm.
Chúng ta hiện có tổng số lao động khoảng 57,5 triệu.
Trong đó kỹ năng lao động cao chiếm 12%, kỹ năng trung bình chiếm 48.
Kỹ năng thấp chiếm 40, kỹ năng tiếng Anh chỉ đạt 5.
Đứng trước cái thách thức của cách mạng công nghiệp.
4.0 đối với Việt Nam và đối với giáo dục nghề nghiệp nói riêng.
Thì cũng quả thật là còn nhiều vấn đề đó.
Bản thân cái người lao động Việt Nam sau khi được đào tạo.
Tôi đánh giá chung là ở hầu như các cấp trình độ đào tạo.
Thì đa phần vẫn chưa đáp ứng được cái kỹ năng.
Kỹ năng ở đây thể hiện là cái kỹ năng mềm.
Thì đấy tôi cho rằng đó là một điểm yếu.
Ví dụ như kỹ năng mềm đó là ngoại ngữ.
Kỹ năng mềm đó chính là cái khả năng phối kết hợp.
Xử lý công việc.
Rồi tìm hiểu, hiểu được cái văn hóa của những cái doanh nghiệp.
Cái nơi mình đang làm của cái đất nước đó.
Trong bối cảnh hiện nay ấy.
Thì cái ngoại ngữ là một cái rào cản lớn nhất.
Đối với người Việt Nam của chúng ta.
Tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên hiện nay là sáu bảy.
Tỷ lệ lao động có trình độ đã qua đào tạo.
Và có bằng cấp chỉ chiếm hai mươi bảy.
Thanh niên có độ tuổi từ 15 đến 24.
Không có việc làm hoặc không được đào tạo.
Chất lượng nhân lực thấp.
39,5 thanh niên.
Làm những công việc dễ tổn thương.
Hoặc không được hưởng lương, phụ giúp gia đình.
1 phần 3 lao động trẻ làm nông nghiệp.
Năng suất lao động thấp.
Nghịch lý hơn nữa là tỷ lệ thất nghiệp.
Của những người đã qua đào tạo nghề nghiệp.
Đặc biệt là của những người có trình độ đại học.
Thường cao gấp đôi chỉ số thất nghiệp chung.
Của toàn bộ lực lượng lao động.
Nguồn nhân lực chất lượng cao trở nên dôi dư.
Khi nhu cầu vẫn còn rất lớn.
Mặc dù so với thế giới.
Tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên chúng ta chưa cao.
Chúng ta chưa tận dụng hết cái tiềm năng của đội ngũ thanh niên.
Bên cạnh đó là cái tình trạng mà sinh viên tốt nghiệp ra trường.
Gặp rất nhiều khó khăn trong tìm kiếm việc làm.
Phải làm trái ngành, trái nghề.
Hoặc là chấp nhận những cái công việc.
Mà lao động phổ thông không đúng.
Với cái ngành nghề mà đã được đào tạo.
Gây cái sự lãng phí về cái nguồn lãng phí về mặt xã hội.
Phản ánh một vấn đề là.
Cái đầu vào khi đào tạo.
Và cái đầu ra khi đào tạo nó có vấn đề.
Thì điều này một trong những nguyên nhân.
Bên cạnh quá trình đào tạo.
Rồi bên cạnh cá nhân.
Mỗi người thì có thể thấy là công tác tư vấn hướng nghiệp.
Định hướng nghề.
Nó đã có vấn đề từ cái điểm xuất phát.
Khó có thể là trách hoàn toàn về sinh viên.
Bởi vì là chúng ta cũng sẽ phải trách.
Cái hệ thống đào tạo giáo dục của chúng ta.
Dường như là chưa đáp ứng đúng cái nhu cầu của thị trường.
Cho nên dẫn đến tình trạng là.
Một số bạn ra trường thì lại không kiếm được việc làm.
Hoặc là làm những cái ngành nghề.
Mà thị trường không đòi hỏi nhiều nữa.
Vậy thì như vậy thì các bạn sẽ tìm cách là.
Đi chạy Grab theo cái kiểu là để sống qua ngày.
Theo đánh giá, nguyên nhân lớn nhất dẫn đến tình trạng trên.
Được chỉ ra là do sự khập khiễng trong quan hệ cung cầu.
Chất lượng đào tạo chưa đáp ứng nhu cầu của nhà tuyển dụng.
Việc định hướng nghề nghiệp cho các em học sinh.
Khi còn ngồi trên ghế nhà trường không rõ ràng.
Bên cạnh đó, nhiều địa phương chưa thực sự quan tâm.
Đến công tác định hướng nghề nghiệp cho thanh niên trong tỉnh.
Người làm công tác hướng nghiệp đó.
Ở địa phương cũng như ở địa phương.
Đặc biệt với cái đối tượng là học sinh thanh niên ở nông thôn.
Và chưa có cái độ sâu, chưa có tính chuyên nghiệp.
Tất cả làm vẫn để mang tính chất là kiêm nhiệm.
Và chưa tạo ra được sự thẩm thấu.
Để cho đối tượng thanh niên hiểu được rằng.
Rõ ràng mình chỉ cần giỏi.
Về một cái nghề nghiệp nào đó.
Ở một vài cái phạm vi vị trí việc làm nào đó.
Thì mình đã có thể sống, làm việc và phát triển được rồi.
Ý thứ hai là cái sự hiểu biết.
Nhu cầu về thị trường lao động.
Của những người làm công tác đấy cũng chưa tốt.
Ý thứ ba là cái bản thân một số địa phương.
Kể cả các cấp chính quyền.
Cũng chưa có sự phối kết hợp và chỉ đạo quyết liệt.
Trong cái việc là khi định hướng hướng nghiệp.
Cho học sinh, cho thanh niên.
Thì phải đạt được cái tiêu chí gì, đạt được hiệu quả gì.
Để cho các em nó yên tâm nó học ở cái vị trí.
Ở cái trường A, trường B hoặc là trung tâm A, trung tâm B.
Sao cho phù hợp với năng lực của các em.
Thực tế tỷ lệ học sinh sau trung học cơ sở.
Vào trung học phổ thông luôn chiếm trên 85.
Cho thấy công tác phân luồng học sinh.
Sau trung học cơ sở vào học nghề trên cả nước.
Còn nhiều khó khăn, thách thức.
Việc không đạt mục tiêu phân luồng học sinh.
Phần nào làm cho cơ cấu nguồn nhân lực của nước ta.
Ngày càng bất hợp lý, không đáp ứng được yêu cầu.
Phục vụ phát triển của nền kinh tế trong quá trình hội nhập.
Hiện nay thì có thể thấy là trong cái công tác tư vấn hướng nghiệp.
Công tác định hướng giáo dục nghề nghiệp nói chung.
Thì nó có rất nhiều vấn đề còn khó khăn.
Thứ nhất là về góc độ quản lý nhà nước.
Thì chúng ta có thể thấy là cái cơ chế chính sách của nhà nước.
Thì mặc dù là đã có rất nhiều cơ chế chính sách.
Tuy nhiên là khi mà đi vào thực tiễn.
Thì nó cũng rất nhiều cái hạn chế liên quan đến câu chuyện là.
Ví dụ như là đội ngũ về giảng viên, giáo viên.
Về hướng nghiệp hiện nay là trong các trường phổ thông.
Là rất là hạn chế.
Thứ hai là các chương trình giáo dục hướng nghiệp hiện nay.
Nó cũng chưa có sự thống nhất và đồng bộ.
Thứ ba là cái chính sách phân luồng của nhà nước.
Sau khi đào tạo tốt nghiệp cấp 2.
Nó cũng chưa được rõ nét.
Trong bối cảnh hội nhập nền kinh tế thế giới.
Và xu hướng của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Nhiều việc làm truyền thống sẽ mất đi.
Nhiều việc làm mới sẽ được sinh ra.
Đòi hỏi người lao động cần có trình độ.
Để đáp ứng với sự thay đổi của thị trường việc làm.
Để làm được như vậy.
Cần đo lường được chất lượng việc làm.
Xác định rõ nhu cầu của thị trường lao động mới.
Từ đó định hướng học sinh, sinh viên.
Một cách bài bản, đúng hướng.
Để khi ra trường, các em có thể tìm được.
Những công việc phù hợp nhất với bản thân.
Từ trước đến nay chúng ta chú ý khá nhiều.
Đến vấn đề về công việc chuyên môn.
Nhưng mà chúng ta cũng sẽ phải chú ý.
Đến việc đào tạo thêm các kỹ năng mềm.
Và kỹ năng số cho học sinh và sinh viên.
Bởi vì nếu như mà.
Trong thời đại mới với cái kỷ nguyên số.
Với cái công nghệ 4.0 ấy.
Thì những các kỹ năng mềm như kỹ năng giao tiếp.
Kỹ năng quản lý khách hàng.
Rồi là tổ chức chẳng hạn.
Thì sẽ giúp cho người ta.
Thích ứng được với cái.
Yêu cầu mới của công việc.
Trong tương lai hơn.
Cũng như là nếu trong trường hợp mà chúng ta có kỹ năng số.
Thì chúng ta có thể xử lý được rất nhiều.
Các cái vấn đề mà phù hợp với cái.
Sự thay đổi của công nghệ.
Trong thời gian tới.
Điều đó sẽ giúp cho cái khả năng thích ứng.
Của người lao động trong thời gian tới.
Tốt hơn rất là nhiều.
Bởi vì công việc nó sẽ thay đổi liên tục.
Trong cái kỷ nguyên số và trong các cái kinh nghiệm 4.0.
Trước những cơ hội và thách thức.
Từ cuộc cách mạng 4.
Tới thanh niên.
Khi mà hàng trăm ngàn cơ hội việc làm.
Được tạo ra từ các hiệp định tự do thương mại.
Mà Việt Nam tham gia ký kết.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Công tác định hướng nghề nghiệp cho thanh niên hiện nay.
Cần chú trọng tới nhóm giải pháp.
Gồm tăng tính cạnh tranh của doanh nghiệp.
Nâng chất lượng nguồn nhân lực.
Tăng năng suất lao động và tăng cường quản lý lao động di cư.
Bên cạnh đó, cần tăng cường nhận thức của người lao động.
Về việc làm, định hướng nghề nghiệp.
Về phát triển kỹ năng.
Trong đó có các kỹ năng liên quan đến công nghệ bốn.
Vì hiện nay, công tác tuyên truyền định hướng nghề.
Còn nhiều hạn chế.
Một trong những khó khăn mà chúng ta gặp phải đó là cái việc bên cạnh cái việc là chính sách chúng.
Ta rất có rất là đầy đủ, đồng bộ. Tuy nhiên, cái việc tổ chức thực hiện chúng ta cũng gặp rất nhiều khó khăn và một trong nguyên nhân đó là cái nhận thức của xã hội, của.
Và thậm chí chính bản thân những bạn thanh niên về nghề nghiệp và việc làm. Đấy, các bạn chưa nhận thức một cái đủ và một số bạn thanh niên vẫn còn đang cái tâm lý là thụ động, trông chờ, ỷ lại vào các cái chính sách của nhà nước.
Hoặc là hoàn toàn là phụ thuộc.
Và cái sự tư vấn định hướng của gia đình.
Nhiều hơn là chúng ta tìm hiểu.
Tiếp cận các thông tin trên thị trường lao động.
Vì thế đã đến lúc.
Chúng ta cần đổi mới cơ chế, chính sách.
Công tác thông tin tuyên truyền.
Giáo dục nâng cao nhận thức của người dân, xã hội.
Về giáo dục nghề nghiệp.
Đối với phát triển kinh tế xã hội.
Và con người là rất quan trọng.
Qua đó nâng cao chất lượng đào tạo.
Các cấp trình độ gắn liền đào tạo.
Với giải quyết việc làm, đáp ứng nhu cầu.
Của các doanh nghiệp.
Trong cái thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Thì chúng ta những cái hình thức về tuyên truyền.
Chúng ta cũng phải thay đổi làm sao.
Nó dễ tiếp cận để.
Dễ tiếp cận hơn và đơn giản hơn.
Và dễ hiểu hơn.
Và chúng tôi cũng đang hướng các cái hoạt động.
Phối hợp với các đơn vị liên quan để triển khai các hoạt động.
Về truyền thông, về tuyên truyền.
Theo cái hình thức đa dạng phong phú.
Và phù hợp hơn để làm sao mà gợi mở.
Sự quan tâm và cũng như là cái sự chú ý.
Của các bạn thanh niên trẻ.
Đặc biệt trong cái bối cảnh mà các cái trang thông tin.
Mạng xã hội hiện nay bùng nổ như hiện nay.
Chúng tôi muốn hướng đến đối tượng.
Từng đối tượng khác nhau.
Chúng tôi sẽ có những hình thức nó phù hợp khác nhau.
Và làm sao các cái thông tin cung cấp.
Thực sự là đơn giản, dễ hiểu.
Nhưng nó có ý nghĩa và nhấn vào những cái.
Mà vấn đề người lao động cần phải quan tâm.
Mà cần thực hiện.
Thứ nhất là các cấp bộ ngành đều phải.
Từ địa phương phải quan tâm hơn.
Nữa công tác này để ra được.
Kế hoạch, các cái chỉ đạo, chỉ thị cụ thể.
các cấp bộ ngành đều phải

Địa phương mình để làm.
Đấy, nên là phải thay đổi cái đấy, thay đổi về nhận thức rồi ra.
Ra được kế hoạch cụ thể.
Từ cái thay đổi về nhận thức đó.
Thì theo tôi nghĩ là.
Công tác về chế độ chính sách.
Đối với người vào.
Cho học sinh sinh viên vào.
Học nghề nghiệp.
Thì cũng cần phải thay đổi.
Quan tâm đến kể cả các đối tượng.
Ví dụ như phụ nữ này, người khuyết tật.
Này, rồi cái đứa học sinh nghèo này, dân tộc.
Thiểu số, vân vân.
Thay đổi nhận thức.
Thay đổi nhận thức một cách là phải đổi mới.
Và thay đổi và làm quyết liệt hơn.
Công tác tuyên truyền trên nhiều phương tiện thông tin.
Rồi ban hành rất nhiều.
Những cái cẩm nang hoặc là.
Để cho người học hiểu hơn.
Về cho thanh niên.
Hiểu hơn về việc học.
Như thế nào?
Cho nó phù hợp với năng lực.
Điều kiện bản thân rồi.
Cơ hội việc làm.
Có thể nói vấn đề định hướng nghề.
Cho thanh niên trong tình hình.
Mới hiện nay đang nhận được sự quan tâm.
Của các cấp các ngành.
Từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và các tổ chức chính trị xã hội khác.
Trong đó có Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Mục tiêu chính đó là tìm ra.
Cơ chế chính sách ngày càng thiết thực hơn.
Định hướng nghề phù hợp với nhu cầu thị trường.
Đem lại sự hỗ trợ cần thiết.
Cho các đối tượng khó khăn.
Để giải quyết cái vấn đề mà việc làm.
Cho thanh niên nói chung cũng như là cho.
Học sinh, sinh viên tốt nghiệp ra trường.
Thì đòi hỏi một các cái giải pháp đồng bộ.
Chúng ta từ cái khâu định hướng nghề nghiệp.
Nâng cao chất lượng đào tạo nghề nghiệp.
Cho vấn đề đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Tạo mở nhiều cái cơ hội việc làm cho thanh niên.
Về phía Cục Việc làm là đơn vị tham mưu giúp việc.
cho bộ lao động thương bình xã hội
Hiện nay chúng tôi đang tập trung cái việc là sửa đổi.
Hoàn thiện các chính sách hướng dẫn.
Bộ luật Lao động vừa được thông qua.
Tới đây là nghiên cứu sửa đổi luật việc làm.
Và các cái văn bản hướng dẫn.
Đồng thời tập trung vào cái vấn đề nâng cao.
Cái năng lực dự báo thị trường lao động.
Trong cả ngắn hạn và dài hạn.
Đặc biệt là dự báo được cái nhu cầu của các doanh nghiệp.
Để làm sao cái việc đào tạo ra đáp ứng tốt.
Cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Đồng thời là phát triển cái hệ thống thông tin thị trường lao động.
Để tư vấn định hướng nghề nghiệp.
Và giới thiệu việc làm cho thanh niên phù hợp.
Thì thời gian tới thì đoàn thanh niên Quảng Minh.
chúng tôi trong năm hai nghìn hai mươi
Sẽ phối hợp với lại tổ chức Plan Việt Nam.
Thì cũng sẽ là một cái dự án.
Liên quan đến nâng cao công tác tư vấn hướng nghiệp.
Cũng như là việc làm cho thanh thiếu niên.
Tại 5 tỉnh.
Là Hà Giang, Kon Tum, Lai Châu.
Quảng Trị và Quảng Bình.
Thì năm cái tỉnh này.
Thì đối tượng trọng tâm của cái dự án này.
Thì nó sẽ hướng tới thanh niên dân tộc thiểu số.
Thì đây là một cái mà chúng tôi hy vọng.
Với góc độ của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Vai trò là nhân dân cũng góp phần.
Tham gia cùng với các đơn vị nhà nước.
Trong việc mà nâng cao cái nhận thức của các bạn.
Về vấn đề việc làm.
Công nghệ 4.0 phát triển.
Đồng nghĩa với sự gia tăng tự động hóa.
Big Data trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên theo khảo sát.
Trên 19 nhà tuyển dụng tại 44 quốc gia.
Con người không hề bị đào thải.
Bởi máy móc mà ngược lại.
Con người đang và sẽ có nhiều lựa chọn.
Việc làm hơn, nhiều cách thức làm việc mới.
Tuy nhiên, đó phải là lao động.
Có chất lượng, có trình độ.
Có thể di chuyển trong phạm vi khu vực.
Thậm chí là thế giới.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Công nghệ 4.0 phát triển.
Đòi hỏi lao động của chúng ta.
Nhất là lao động trẻ muốn phát triển.
Phải nắm được rõ nhu cầu của thị trường.
Nâng cao chuyên môn, kỹ năng mềm.
Kỹ năng số nếu không muốn bị đào thải.
Khỏi thị trường việc làm.
Nhận thức về nghề nghiệp không chỉ trông chờ.
Vào các cơ quan chức năng.
Mà còn ở chính những lao động trẻ của chúng ta.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình.
Tạp chí Lao động và Xã hội tuần này.
Của truyền hình nhân dân cũng xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.